Thưa quý vị, đêm qua, rạng sáng ngày 5 tháng 7, các thợ lặn của đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tích cực xuyên đêm để tìm kiếm cô gái nhảy cầu chữ Y tự tử.
Mặc dù là vụ việc diễn ra trong đêm nhưng mà vẫn có rất nhiều người tụ tập trên cầu để theo dõi.
Theo thông tin ban đầu, vào lúc 21 h 50 phút tối ngày 4 tháng 7, người dân bất ngờ phát hiện một cô gái khoảng 24 tuổi.
Trèo qua lan can cầu nhảy xuống kênh Tàu Hủ tự tử.
Phát hiện sự việc, người dân nhanh chóng gọi điện thoại báo lực lượng cứu hộ cùng với công an khu vực đến hiện trường ứng cứu.
Nhận được tin báo từ người dân, Trung tâm Chỉ huy 114 đã ngay lập tức điều đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Hcm.
Xuất hai xe chuyên dụng, một tàu cano và hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai phương án tìm kiếm.
Do thời điểm xảy ra vụ việc là vào buổi tối, mức nước trên tàu hủ dâng cao nên đã khiến cho công tác tìm kiếm vô cùng khó khăn.
Sự việc đã gây hiếu kỳ nên có nhiều người đi đường dừng xe xếp hàng dài trên cầu chữ Y và dưới trụ đường Võ Văn Kiệt để theo dõi, khiến cho giao thông qua khu vực ùn tắc.